Tối cùng ngày, trong lúc Toàn đang chơi ở chòi rẫy của một người dân ở thôn 2, xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, thì Châu Văn Cu, 39 tuổi, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, cũng đi tới đây tìm bạn.
Khi tới nơi, thấy Toàn đang lớn tiếng với một người ở trong chòi rẫy nên Cu vào can ngăn, nhưng bất ngờ Toàn quay lại gây sự với Cu.
Bị Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào người, cô tức giận chạy vào trong chòi lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Toàn, khiến nạn nhân gục tại chỗ tử vong.
Gây án xong, Cu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi của mình. Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự đối tượng Y Phiêu Nie, 18 tuổi, trú tại xã Yà Tiêu, huyện Chư Quynh để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 3, trong lúc đang ngồi nhậu.
Y Phiêu đã rủ Iru Pian, 18 tuổi, trú tại cùng xã đến xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột tìm đánh một người có mâu thuẫn từ trước.
Trên đường đi, Y Phiêu gặp Y Thạch Cờ Nun, 17 tuổi, chú cùng xã nên đã rủ đi cùng.
Sau khi chuẩn bị hung khí, các đối tượng điều khiển xe máy đến khu du lịch sinh thái Hoàng Nam ở xã Ea Cao thì thấy hai thiếu niên đang dựng xe máy hái dừa.
Y Phiêu đã dùng gậy ba khúc đánh liên tiếp vào người một thiếu niên gây thương tích rồi cướp xe máy của nạn nhân bỏ đi.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, lực lượng công an đã vào cuộc xác minh, điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng này.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng còn lại.
Ngày 30 tháng 3, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai của Nguyễn Hoàng Khang, sinh năm 2005, quê tại tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trước đó ngày hai mươi tám tháng ba bà nguyễn thị cẩm nhung sinh năm hai nghìn năm đã đặt lời khai của nguyễn hoàng khang
nguyễn thị cẩm nhung sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ngộ tại tỉnh bình dương đăng thông tin lên mạng tìm con trai mất tích
Sau đó phía gia đình nạn nhân nhận được điện thoại của Khang nói con trai của bà Nhung đang hôn mê ở Campuchia.
Người này yêu cầu gia đình chuẩn bị 6.000 đô la Mỹ để chuộc con ra. Do không có đủ tiền, phía gia đình xin bớt còn lại 3.000 đô la Mỹ.
Đối phương yêu cầu gia đình lên cửa khẩu Mộc Bài để trao tiền nhận con.
Tuy nhiên, địa điểm giao dịch sau đó lại đổi sang quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 29 tháng 3, gia đình gặp trực tiếp nam thanh niên tại đường D5, phường 25 quận Bình Thạnh.
Khi đối tượng này đang nhận 65 triệu đồng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại trụ sở công an, Khang khai nhận do thấy thông tin gia đình đăng tìm người trên mạng.
Nghi phạm đã nảy ra ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vụ việc đang được công an quận Bình Thạnh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua Bộ Công an đã liên tục cảnh báo.
Về thủ đoạn giả danh cơ quan công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó nổi lên thời gian gần đây là gọi điện thoại cho nạn nhân yêu cầu kê khai thông tin tài sản.
Xin được khẳng định lại, cơ quan công an các cấp tuyệt đối không làm việc thông qua điện thoại và mạng xã hội.
Người dân cần hết sức lưu ý để không rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Đây là nạn nhân của một vụ lừa đảo bằng cách giả danh công an, yêu cầu kê khai thông tin tài sản.
Sau vài lời đe dọa, đối tượng giả danh đã yêu cầu nạn nhân.
Sử dụng điện thoại thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng để kê khai tài sản cá nhân.
Sau đó chỉ vài thao tác, hàng trăm triệu đồng trong tài khoản của nạn nhân đã không cánh mà bay.
đối tượng giả danh đã yêu cầu nạn nhân sử dụng điện thoại thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng
Đặc biệt là các đối tượng chiếm được cái quyền sử dụng cái tài khoản của người dân, cái thông tin về cá nhân để từ đó là rút cái tiền trong tài khoản của người dân.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, thời gian qua nhiều doanh nghiệp cá nhân nhận được điện thoại.
Người gọi tự xưng là cán bộ công an, công chức, cơ quan thuế để mời chào, dụ dỗ, dọa nạt, lừa đảo, ép doanh nghiệp cá nhân khai báo các thông tin cá nhân.
Thậm chí chúng còn làm giả các quyết định của cơ quan có chức năng.
Sau đó gọi điện để thông báo hướng dẫn nạn nhân thực hiện các khai báo theo hướng dẫn của chúng.
Thực ra thủ đoạn này nó không mới, trước đây đã có rất nhiều những trường hợp mà mặc quần áo của viện kiểm sát này.
Hay là của tòa án hay của công an mặc quần áo giống hệt gây cho xong video call gọi điện cho người dân.
Để lừa người dân là đang vi phạm vào cái đang bị vi phạm chính này kia.
Yêu cầu người dân hoặc gửi thông tin, cung cấp thông tin hoặc phải làm theo những yêu cầu.
Thì gần đây thì có một số hình thức nó tinh vi hơn.
Là các đối tượng bắt đầu đã có thể lợi dụng giả mạo những cái hồ sơ tài liệu cũng như.
Hay là quyết định khởi tố này, hay quyết định vi phạm hành chính này để tăng lên niềm tin cậy người dân.
Từ đó yêu cầu người dân có thể là sao kê tài khoản ngân hàng xem giao dịch tiền ở đây như thế nào.
Hay là cung cấp những cái thông tin mà nhạy cảm người dân cho các đối tượng.
Hoặc là chuyển tiền để xử lý vụ việc ngay để tránh bị khởi tố hình sự.
Cái đấy thì nó sẽ là tác động vào tâm lý của nạn nhân sẽ là nhiều hơn.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đồng thời tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Tuyệt đối không nghe và làm theo những hướng dẫn của đối tượng lạ.
Không cung cấp thông tin cá nhân, tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Có thể là các đối tượng lừa đảo đã sử dụng những hình thức lừa đảo để đưa cho nạn nhân chủ động điền những cái thông tin cá nhân vào như là.
Như là các cái form khảo sát để tham gia vào chương trình khuyến mãi này, bạn cần phải điền vào đây thông tin khảo sát.
Thì nhiều người dân không ngần ngại mà điền đầy đủ thông tin như là tài khoản ngân hàng, số tài khoản ngân hàng này, địa chỉ, họ tên, số điện thoại đang như thế nào.
Đấy là một cách.
Cách thứ hai là có thể do chính người dân bị dính mã độc thu thập thông tin trên các thiết bị cá nhân như máy tính hay điện thoại.
Những cái thiết bị, những cái con mã độc này thì có thể thu thập những thông tin cá nhân của người dân.
Sau đó gửi về cho những kẻ lừa đảo tấn công để thu thập.
Quy trình làm việc đối với cơ quan hành pháp với người dân là làm việc trực tiếp theo quy trình gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Đồng thời không có chuyện cán bộ yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Tại tỉnh Quảng Bình, hàng chục đối tượng đang bay lắc trong quán bar trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Đồng Hới.
Vừa bị lực lượng công an thành phố kiểm tra bắt giữ vào đêm ngày.
Tháng 3. Kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện 29 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Theo đó thì vào khoảng 23 giờ 30 phút, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã tiến hành kiểm tra hành chính quán bar Angel Club.
Có địa chỉ tại số 125 đường Hai Bà Trưng, thành phố Đồng Hới.
Thời điểm kiểm tra phát hiện có 50 người, bao gồm khách và nhân viên của cơ sở đang có mặt tại đây để nghe nhạc.
Sử dụng rượu bia và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy là thuốc lắc.
Ngay sau đó, công an thành phố Đồng Hới đã tiến hành test nhanh ma túy, phát hiện có 29 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đến quán bar này để sử dụng dịch vụ và có sử dụng thuốc lắc để tăng hưng phấn.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Hới tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.